Bắt giữ ngày càng lớn. Dịp trước và sau Tết, đội cũng có các báo cáo viên để tuyên truyền và đội xây dựng phong trào cũng đi đến từng địa phương, những cái địa bàn trọng điểm để tuyên truyền cho người dân nâng cao cái ý thức pháp luật, ý thức bảo vệ tài sản, nhất là cái việc mà thực hiện nghiêm cái việc chỉ thị của chính phủ là về việc cấm sử dụng pháo trong dịp Tết. Thực tế, trong dịp Tết Dương lịch vừa qua, trên địa bàn một số phường cũng đã xuất hiện một số nơi đốt pháo hoa nhập lậu.
Do đó, bên cạnh công tác tuyên truyền về phòng chống tội phạm tại cơ sở.
Công an các phường xã cũng đã và đang chú trọng về công tác tuyên truyền đến người dân.
Không mua bán, tàng trữ và đốt pháo nổ trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão. Hàng năm thì cũng như năm nay thì công an phường đã triển khai cái kế hoạch là tuyên truyền và cho.
Và các bậc phụ huynh cũng cần giáo dục con em mình chấp hành các quy định.
Không tham gia vào việc sản xuất, tàng trữ, buôn bán pháo nổ.
Để tránh những tai nạn đáng tiếc do pháo gây ra trong dịp Tết.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Tiến Chiến, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Lâm.
Xã Trường Lâm, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Nguyễn Thiên Dự.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Hưng, xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đinh Thị Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Xuân Hòa.
Huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.